Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Ngày 22 tháng 7 tại tỉnh Tây Ninh, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Hải Quân.
Ủy viên Đảng ủy, Ủy Công an Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh dẫn đầu đã dâng hương tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Và tặng quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình chính sách.
Đây là một trong những hoạt động thường niên của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nhằm giáo dục truyền thống.
Nhắc nhở cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ ngày hôm nay về trách nhiệm tiếp bước cha anh, tiếp tục phấn đấu.
Rèn luyện, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ của lực lượng cảnh vệ anh hùng.
Trong chuỗi hoạt động, lãnh đạo Bộ Tư lệnh tổ chức các hoạt động tri ân.
Trong đó chỉ đạo các đơn vị và đoàn thanh niên huy động các nguồn lực để hỗ trợ về nhà ở đối với thân nhân liệt sĩ.
Thăm tặng quà gia đình liệt sĩ, phối hợp với Công an tỉnh Tây Ninh và tỉnh đoàn Tây Ninh.
Tổ chức sửa chữa tu bổ các phần mộ liệt sĩ đoàn 180 và Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam tại nghĩa trang liệt sĩ đồi 82.
Đoàn cũng đã đến dân hương dân hoa trước bia chiến thắng tượng đài Bắc Hồ, tượng đài đồng chí Phạm Hùng.
Và bia an ninh vũ trang miền Nam tại khu di tích Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Dịp này, đoàn thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cùng phối hợp với đoàn thanh niên cơ quan đại diện tại tp hcm.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tây Ninh.
Trao tặng tủ sách và hơn 2.000 cuốn tập cho các em học sinh trên địa bàn.